Ngày 19 tháng 9, tại vạch phân định đường biên giới cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, Việt Nam và Chi đội Quản lý Biên giới Hồng Hà, trạm kiểm tra biên phòng xuất nhập cảnh Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc đã tổ chức lễ khởi động tuần tra liên hợp thi hành pháp luật trên biên giới.
Trong những năm gần đây, mối quan hệ đoàn kết, hợp tác phát triển giữa lực lượng bảo vệ biên giới Việt Nam và Trung Quốc được phối hợp chặt chẽ.
Giữ gìn trật tự trị an trên biên giới cửa khẩu, duy trì có hiệu quả mô hình kết nghĩa, chung tay xây dựng đồn, trạm hữu nghị, biên giới bình yên.
Tại buổi lễ, hai bên đã thống nhất và triển khai tuần tra liên hợp trên biên giới.
Các đơn vị chức năng hai bên cùng tiến hành hoạt động tuần tra liên hợp trên tuyến biên giới từ mốc 87 đến mốc 167 với tổng chiều dài quãng đường tuần tra trên 400 km.
Hai bên cùng thành lập 9 đội tuần tra với 178 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Trong đợt tuần tra, hai bên cũng tích cực tuyên truyền 3 văn kiện pháp lý về biên giới, phát 2.000 tờ rơi và tuyên truyền trực tiếp cho hơn 800 lượt cư dân hai bên về pháp luật biên giới.